Thế nhưng khi có kinh nghiệm, có chứng chỉ hành nghề, bằng cấp chuyên môn.
Thì rất nhiều người trong số họ đã chuyển sang các bệnh viện tư với mức lương hấp dẫn hơn.
Điều này đã phần nào ảnh hưởng đến việc người dân khi khám chữa bệnh tại các bệnh viện công.
Và cả hệ thống y tế của nhà nước cũng sẽ chịu thiệt thòi.
Năm 2020, 80 bác sĩ nghỉ việc tại bệnh viện công trên địa bàn tỉnh Đồng Nai. Trong 3 tháng đầu năm.
2021, có 27 bác sĩ bỏ đơn vị công lập tìm nơi công tác mới.
Điều đáng lo ngại là các bác sĩ có trình độ cao, được đào tạo trong quá trình công tác tại bệnh viện công lập cũng nghỉ.
Những tỉnh có nhiều bác sĩ nghỉ việc tại bệnh viện công lập.
Chuyển sang bệnh viện tư làm việc, nhiều như Cà Mau, Kiên Giang, Hậu Giang, Vĩnh Long.
Sở Y tế tp Hcm cho biết, trong 10 tháng của năm 2021, 968 nhân viên y tế đã nghỉ việc.
Năm 2020, con số tương ứng là 597 người.
Những con số này phản ánh phần nào thực tế về áp lực của nhân viên y tế tuyến cơ sở.
Đặc biệt trong đợt dịch Covid-19 kéo dài, các chuyên gia y tế cho rằng.
Đây cũng là thực tế xảy ra ở nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước trong thời gian gần đây.
Trước làn sóng nghỉ việc ồ ạt tại nhiều bệnh viện công lập trên cả nước.
Thì ngành y tế đã phải cân nhắc giải pháp hiệu quả và thiết thực để giữ chân người tài.
Và trong chuyên mục vấn đề và chính sách sáng ngày hôm nay.
Phóng viên INTV đã có cuộc trao đổi với bà Bùi Thị An, đại biểu Quốc hội khóa 13.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, có thể thấy những hình ảnh vừa rồi thì đã cho thấy là rất nhiều bệnh viện như ở Cần Thơ, Đồng Nai hay Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Thì đều có tình trạng bác sĩ nghỉ việc chuyển từ bệnh viện công sang bệnh viện tư nhân.
Lý do thì đều có những cái nguyên nhân là áp lực công việc, rồi là thu nhập thấp.
Vậy thì bà có nhìn nhận như thế nào về vấn đề này ạ?
Tôi cho đấy là hơi bất bình thường.
Bởi vì là trước đây chúng ta, các anh các chị chuyển công tác chẳng qua chỉ là lý do là hợp lý hóa gia đình.
Tức là vì xa nhà về các thứ.
Còn cái lý do để chuyển vì cái chuyện mà bà phải chuyện chuyện nọ chuyện kia thì nó rất là ít.
Nhưng mà gần đây thì là tôi nghĩ là.
Không phải chuyển là ít đâu, một vài người mà hàng trăm người.
Ở một bệnh viện lớn thì tôi cho đấy là vấn đề đặt ra.
Thì tôi cho lý do nêu ra một là áp lực công việc là cũng đúng.
Hai là thu nhập thực cũng đúng.
Nhưng tôi lại còn nghĩ thêm một nguyên nhân nữa.
Tức là giữa cái môi trường làm việc.
Tức là cái quan hệ giữa các đồng chí lãnh đạo và các cái nhà chuyên môn.
Tức là các y bác sĩ, tôi học đây cũng là nguyên nhân cần phải xem xét.
Bởi vì tôi cho rằng khi một cái đơn vị nào đấy nếu một vài người chuyển đi.
Thì cái tỷ lệ nó không lớn đâu.
Không phải mấy phần trăm thì không đáng kể và không phải quan tâm.
Có thể đấy là lý do cá nhân của anh Thị.
Nhưng mà khi đã cái tỷ lệ nó khá lớn.
Thì là phải đặt ra ngay.
Ban lãnh đạo ở đơn vị đấy phải đặt ra vấn đề.
Vì sao? Vì lý do gì?
Tại sao lại những người giỏi họ lại ra đi?
Đấy là vấn đề tôi nghĩ là phải đặt ra.
Theo ghi nhận của phóng viên ANTV.
Thì nhiều bác sĩ có chia sẻ rằng.
Ngoài những công việc chuyên môn.
Thì họ còn phải làm rất nhiều các cái việc khác nữa.
Vì vậy là không phát huy được.
Cái năng lực chuyên môn vốn có.
Vậy theo bà cái tình trạng này.
Nó sẽ dẫn đến cái hệ lụy ra sao ạ?
Bây giờ thì có một cái thực tế.
Tức là đối với các công tác gọi là công tác đoàn thể.
Trong các bệnh viện lớn ấy.
Thì phải nói thẳng là những người có chuyên môn cao.
Cũng vẫn được tín nhiệm.
Cho nên cái chuyện mà đảng viên tín nhiệm.
Cái bầu các anh các chị vào ban chấp hành Đảng ủy hay làm.
Cái chuyện là đương nhiên.
Chỉ có điều tôi nghĩ là phải tạo điều kiện.
Các anh chị làm nào để cái thời gian mà dành cho cái quản lý.
Nó ít nhất.
Các anh ấy dành nhiều thời gian cho chuyên môn.
Bởi vì các anh các chị là bàn tay vàng.
Cho nên tôi cho là cố gắng tạo điều kiện thôi.
Còn tôi cho đương nhiên là những người giỏi chuyên môn.
Thì bao giờ cũng được tín nhiệm.
Chứ còn nếu mà họ lại chỉ bầu những người không giỏi chuyên môn.
Thì do là cái đơn vị là vị đảng bây giờ.
Về cái tổ chức chính trị.
Đấy lại rất là yếu.
Cho nên là đương nhiên chỉ có điều tôi nghĩ là.
Bệnh viện nên tạo mọi điều kiện để các anh các chị.
Mất thời gian tối thiểu nhất cho công tác quản lý.
Còn dành nhiều thời gian kia.
Hoặc là tạo điều kiện người giúp việc.
Các anh các chị thế nào đấy.
Để các anh chị có nhiều thời gian, gần như hết thời gian.
Tập trung cái chuyên môn.
Chứ còn tôi nghĩ là các anh vẫn phải làm thêm một số ít công việc của.
Về xã hội ở trong cơ quan.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia y tế.
Thì họ cũng cho rằng là cần phải tách bạch.
Giữa công việc quản lý hành chính.
Cũng như là chuyên môn.
Có như vậy thì người bác sĩ với toàn tâm toàn ý.
Vào cái công việc chuyên môn của mình.
Và như vậy thì họ cũng sẽ có niềm.
Đam mê hơn trong công việc.
Và họ không rời bỏ cái vị trí.
Đang công tác của mình.
Theo bà nhận định thì như thế nào ạ?
trước hết là tôi cũng phải đồng tình
Tức là cái năng lực quản lý và năng lực chuyên môn.
Nó đôi khi nó không đồng nhất với nhau.
Có những người rất giỏi chuyên môn nhưng không có năng lực.
Năng lực quản lý lại không bằng thế.
Nhưng ngược lại có những người có năng lực quản lý nhưng lại.
Chuyên môn lại không sâu.
Cho nên cái này tôi lại xin nói lại.
Cái này là cái tài, cái giỏi của các đồng chí lãnh đạo.
Của bệnh viện đấy.
Các đồng chí phải tìm biết cái người sắp xếp đúng.
Các đồng chí về trưởng phòng hành chính ấy, quản trị.
Có thể là không phải chỉ cần là một bác sĩ thôi.
Nhưng không cần phải bác sĩ giỏi.
Không cần phải người đấy có bàn tay vàng trong mổ.
Trong ngoại khoa cũng không cần phải đến.
Nhưng bác sĩ điều trị giỏi cho nên là chỉ cần.
Các đồng chí biết về y và các đồng chí có biết.
Sâu về thủ tục hành chính.
Quản lý hành chính, quản lý hồ sơ lưu trữ.
Rồi sắp xếp công việc lịch, vân vân.
Cho nên tôi nghĩ là cái này là cái tài.
Sắp xếp bố trí và công việc.
Của lãnh đạo viện.
Chứ còn nếu các đồng chí lại lấy một bác sĩ rất giỏi.
Ngoại suốt là bao nhiêu người bệnh nhân.
Cũng chỉ đăng ký cái ông ấy cái bà ấy chẳng hạn.
Thì báo chí đã bắt để làm trưởng phòng hành chính.
Hay trưởng phòng tổng hợp thì nó hoàn toàn phí.
Đây là vấn đề là cái chuyện sử dụng.
Hiện tại thế nào đấy lại phụ thuộc vào.
Năng lực của các đồng chí lãnh đạo.
Các đồng chí giỏi thì các đồng chí sẽ bố trí đúng.
Các đồng chí sẽ để cái bộ máy quản lý.
Là những người mà có thể vẫn giỏi.
Về quản lý nhưng không cần sâu vào chuyên môn.
Còn những cái đội ngũ mà phải nói là.
Rất sâu và rất giỏi chuyên môn.
Mà cứu được rất nhiều mạng sống của dân.
Thì các đồng chí hãy tạo điều kiện hết.
Để các đồng chí có phát huy hết năng lực.
Các đồng chí trong chuyên môn thì tôi cho đỡ phí đi.
Đỡ phí lãng phí cho cả bệnh viện.
Mà cái đó nó phù hợp với toàn bộ.
Nguyện vọng của nhân dân và sẽ lại cứu được.
Rất nhiều mạng sống. Đây là vấn đề tài giỏi.
Của đội ngũ lãnh đạo của bệnh viện.
Bố trí cho đúng, chọn người cho đúng.
Chứ còn tôi nghĩ là một đồng chí, ví dụ một bác sĩ.
Ngoại khoa giỏi vô cùng.
Cứ suốt ngày các đồng chí phải đi họp.
Nay đi họp hành chính, mai họp phòng quản lý tổng hợp.
Người kia họp v v.
Nó lãng phí vô cùng, bởi vì có khi chỉ một tiếng đồng hồ.
Người ta đã phẫu thuật, người ta đã giải quyết.
Ta cứu được vài mạng sống rồi.
Thế còn nếu như mà để người ta tập trung.
Cứ suốt ngày họp đôi khi căng thẳng.
Khi vào mổ lại tâm lại không tĩnh nữa.
Thì sẽ gây ra rất nhiều hậu quả.
Cho nên tôi cho rằng là cái chuyện này là cái tài.
Của các đồng chí lãnh đạo bệnh viện.
Khi các đồng chí đã được Bộ Y tế giao.
Thì các đồng chí làm thế nào đấy?
Các đồng chí sắp xếp cho nó đúng chỗ, đúng vị trí.
Và đúng người đúng việc.
Thì tôi nghĩ là sẽ nâng cao được cái năng lực.
Cái vị trí của bệnh viện lên rất nhiều.
Bác sĩ ở các bệnh viện công lập.
Chuyển sang một môi trường tốt hơn.
Thì đó cũng là một cái nhu cầu chính đáng.
Để đảm bảo về đủ điều kiện cơ sở vật chất.
Cũng như là về phát triển năng lực chuyên môn.
Thế nhưng mà đối tượng chịu thiệt thòi ở đây.
Chính là người bệnh.
Đặc biệt là những người bệnh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Vậy theo bà thì.
Các bệnh viện công lập thì cần phải có.
Những cái đổi mới ra sao để giữ chân người tài ạ?
Đối với tất cả mọi người dân Việt Nam.
Chắc là không ai ít hơn một lần.
Sẽ hoặc là trực tiếp mình.
Cũng như là chứng kiến người thân của mình.
Vào bệnh viện được điều trị cũng như lên bản mổ.
Thế thì cái sự khát khao người ta tìm.
Lúc người ta mong ước gì được những thầy giỏi.
Những cái người bàn tay vàng.
Để phẫu thuật cho người thân người ta.
Lúc bấy giờ cái mạng sống nó treo sợi tóc rồi.
Cho nên cái sự khao khát để có những người thầy giỏi.
Nó vô cùng lớn.
Thế thì chả lẽ những người nghèo lại không có quyền đấy sao?
Bởi vì lúc bây giờ nếu tôi giả sử.
Các thầy giỏi đi hết các bệnh viện tư nhân rồi.
Bởi vì ở đấy họ được trả lương cao.
Các vân vân thì tôi cho là rõ ràng sự thiệt thòi.
Của những người nó thể hiện.
Cái chuyện nó không đúng với hiến định mình.
Tức là mình đấy.
Hai nữa là cái bản chất nhân đạo.
Đây là cái bản tính nhân đạo của đất nước ta là như thế.
Tức là dù thế nào nữa.
Dù giàu nghèo chúng ta đều được hưởng.
Những dịch vụ hiện đại nhất.
Tiên tiến nhất và các thứ.
Thì trong trường hợp này tôi nghĩ là bệnh viện công lập.
Thậm chí là Bộ Y tế.
Các đồng chí phải có những cái gọi là cái cơ chế đặc biệt.
Để đối xử thế nào đây để giữ chân người tài.
Trong trường hợp này tôi nghĩ vấn đề là.
Môi trường làm việc với các bác sĩ, bác sĩ thế nào.
Với các bác sĩ nào.
Hay là vấn đề chế độ đãi ngộ.
Có thể không thể là cứ không phải 3 năm một lần tăng lương.
Có thể 2 năm cũng được.
Nhưng lại các bộ và luật khác lại phải làm sao cho phù hợp.
Ví dụ luật công chức viên chức hay là luật lao động.
Bởi tôi nghĩ là nó cứ chéo nhau thế này.
Cho nên rất khó.
Cho nên tôi nghĩ cái này nó cũng liên quan đến chuyện.
Cơ chế chính sách cho tôi nghĩ cái này là.
Quốc hội đôi khi cũng phải quan tâm.
Để làm sao để chúng ta các thầy giỏi.
Các người giỏi, điều trị giỏi.
Có bàn tay vàng phải ở lại bệnh viện công lập.
Để mọi người dân được đều hưởng.
Vâng, mới đây thì Thủ tướng Chính phủ.
Đã chỉ đạo ngay Bộ Y tế.
Là cần phải có những giải pháp kịp thời.
Và ngay lập tức để mà.
Tăng các cái chế độ đãi ngộ.
Đối với đội ngũ nhân viên y tế.
Theo bà thì ngay lúc này.
Bộ Y tế cần phải chủ động như thế nào?
Trong vấn đề này ạ?
Bộ Y tế là những người hiểu nhất.
Các bác sĩ của mình, các nhân viên của mình.
Và đã phải làm việc khó khăn vất vả như thế nào cho bệnh viện.
Chứ cho nên chỉ có các đồng chí.
Mới đưa ra được những cái chế độ chính sách.
Thích hợp nhất.
Thế thì tôi đã nói rồi, tức là cái chế độ chính sách.
Có thể đôi khi là nó còn đang ngược với một số.
Các cái bộ luật mà chúng ta đã ra từ trước.
Thì chính là các đồng chí phải kiến nghị với chính phủ.
Bởi vì Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo như vậy.
Tức là đã thấy được vấn đề thì các đồng chí phải làm ngay đi.
Và cũng kiến nghị các bộ khác như Bộ Tài chính.
Hay là bên bảo hiểm hay vân vân vân vân.
Bộ Lao động vào cuộc luôn cùng với mình.
Để có cái chuyện gì? Để có những chế độ.
Thích hợp, tôi nói thích hợp.
Mà phải đúng lúc, kịp thời.
Chứ nếu để lâu quá thì tôi nghĩ là sẽ mất cơ hội đi.
và nếu đúng lúc phải nói thật tức là người ta sẽ chán
Cuối cùng cho nên là không giữ được những người chân.
Những người tài nữa, cho nên tôi cho đây là.
Một là cơ chế chính sách thích hợp.
Phù hợp và mang tính chất đặc thù.
Nhưng mà phải đúng thời điểm.
Chứ đừng có chậm quá, cho nên tôi cho là cái này là.
Bộ Y tế phải chủ động, bận gì thì bận.
Hãy ra, chỉ có như thế thì các đồng chí mới giữ được.
Tức là các đồng chí không để chảy máu chất xám.
Ngay chính cái đất nước mình.
Và như vậy sẽ thiệt cho dân.
Và hy vọng là với những thông tin.
Vừa trao đổi thì Bộ Y tế.
Sẽ có những cái quyết sách đúng đắn.
Để giữ chân nhân lực.
Y tế trong hệ thống.
Bệnh viện công lập ạ.